Vậy bác sĩ có thể đưa ra một vài những cái triệu chứng mà dễ nhận thấy nhất.
Để người bệnh có thể sớm nhận biết được cái bệnh lý của mình không ạ?
Vâng, thì chúng tôi cũng cũng như tôi chia sẻ lúc nãy.
Thì thực ra là người bệnh của chúng ta hiện nay cũng đã có những cái nhận thức về cái y học thưởng thức rất là tốt.
Điều đó là một điều mà chúng tôi cũng rất mừng với những người đã làm công tác trong ngành.
Thì tôi chỉ muốn nhắc lại như thế này.
Thứ nhất là gì?
Khi chúng ta chỉ cần thấy những cái triệu chứng bất thường ở vùng hậu môn trực tràng.
Đặc biệt ở đây tôi muốn chia sẻ đó là vùng hậu môn.
Ví dụ chúng ta thấy đau rát, ví dụ chúng ta thấy đặc biệt tôi muốn lưu ý đấy là ra máu.
Thì chúng bạn các Mỹ Linh hoặc các bạn biết rồi, ra máu ở vùng hậu môn trực tràng.
Nó là một dấu hiệu của rất nhiều bệnh.
Rất nhiều bệnh.
Bệnh trĩ chỉ là một bệnh trong cái vùng hậu môn trực tràng thôi.
Và đây chính một cái mà chúng tôi luôn luôn nhấn mạnh.
Để làm sao?
Để tránh cho người bệnh.
Bị bỏ sót tổn thương.
Vì nếu như chúng ta chỉ quan niệm rằng.
À, nó chỉ có cái chữ không.
Thì chúng ta biết rồi.
Bệnh trĩ nó không phải là một bệnh ác tính.
Nang là một bệnh lành tính.
Là một bệnh mãn tính.
Nhưng bên cạnh đó chúng tôi thận trọng nhất với các bạn là gì?
Đó là những dấu hiệu ban đầu của các bệnh lý khác.
Mà luôn luôn chúng tôi muốn nhấn mạnh ở đây là gì?
Đó là bệnh lý ác tính.
Một cái viêm loét đại trực tràng.
Hoặc thậm chí là những cái giai đoạn tổn thương sớm.
Của những cái ung thư trực tràng.
Thì nếu chúng ta đi thăm khám ở giai đoạn này.
Thì chúng ta đương nhiên.
Việc thứ nhất là chúng ta phải có những cái chẩn đoán xác định về bệnh lý.
Ngoài cái việc chẩn đoán bệnh trĩ ra.
Thì cái quan trọng hơn là chúng ta phải loại trừ tất cả các cái tổn thương khác.
Và đây là cũng luôn luôn chúng tôi muốn nhấn mạnh.
Là cái mà rất cần cho người bệnh.
Và cũng rất cần cho người thầy thuốc.
Vì cũng phải nói thật là tôi với chị.
Với Mỹ Linh là.
Tôi với giáo sư Lâm là gì?
Đối tượng của người thầy thuốc đó là bệnh nhân. Mà chúng ta.
Chúng tôi luôn luôn mong là gì?
Đối tượng của chúng ta có được.
Một cái kết quả tốt nhất.
Đấy là gì?
Và đấy nó chính là một cái niềm vui của người thầy thuốc.
Là thành quả của một người thầy thuốc.
Đúng chị, ví dụ như tôi chia sẻ với chị là.
Cái dinh dưỡng của chị Lâm là vô cùng quan trọng.
Chị nhớ rằng là chị.
Chúng ta còn chia sẻ với nhau năm ngoái đúng không?
Làm thế nào để người Việt Nam chúng ta phải cao lên?
Làm thế nào người Việt Nam của chúng ta phải xích lên.
Như chị Lâm đây hay là như Mỹ Linh đây.
Và thì càng ngày càng ít bệnh đi.
Thì vấn đề dinh dưỡng vô cùng quan trọng.
Và tôi cho rằng cái mấu chốt.
Của cái việc chúng ta phải để.
Phải quan tâm để trong dự phòng bệnh.
Thì vấn đề ăn uống.
Là rất quan trọng.
Thì chúng ta biết rồi.
Đi vào cơ thể của chúng ta chỉ có ăn và uống thôi.
Vậy bên cạnh những cái dinh dưỡng.
Thôi lái sang phần chị Lâm tí.
Thì nó cũng có những cái gì?
Cái bất cập của nó nếu như chúng ta không để ý.
Mình là chưa để ý nhiều. Cho nên.
Tôi cụ thể trong bệnh trĩ vậy.
Nếu như chúng ta cứ tăng cường.
Ăn những chất.
Có tính chất làm tổn thương đường tiêu hóa.
Chúng ta cứ ăn những cái quá nhiều.
Cái lượng mà gì?
Cay rồi nóng.
Rồi đặc biệt là gì?
Gây táo bón.
Thì đấy chính là những yếu tố.
Mà nó trực tiếp.
Nó làm tổn thương các cái đám rối mạch.
Và chính vì vậy nó làm xuất phát đến.